Kính thưa quý vị, lực lượng công an vừa có thông báo cảnh báo người dân trên địa bàn.
Đề phòng các loại tội phạm xâm phạm sở hữu sau khi mà thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội.
Đây là thời điểm các loại tội phạm như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trộm cắp, cướp giật, cướp tài sản.
Sẽ gia tăng hoạt động trở lại với thủ đoạn tinh vi, manh động, liều lĩnh hơn.
Người dân cần chủ động bảo quản giữ gìn tài sản, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Chú ý gia cố trần, vách cửa sổ, cửa chính lỗ thông gió chắc chắn.
Kiểm tra đóng khóa cửa cẩn thận trước khi đi ngủ hoặc vắng nhà.
Đối với chủ nhà trọ, phòng cho thuê, phải có cổng rào chắc chắn, trang bị còi báo động.
Camera quan sát và ổ khóa điện tử.
Bố trí bảo vệ người trông coi xe tài sản và nhắc nhở những người thuê phòng có ý thức tự bảo quản tài sản.
Đối với xe gắn máy, luôn chú ý trông coi cẩn thận không để khuất tầm mắt.
Còn đối với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người dân khi nhận được các cuộc gọi lạ có dấu hiệu nghi vấn.
Phải bình tĩnh, không làm theo yêu cầu hoặc dẫn dụ bấm vào các phím số trên điện thoại.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin bảo mật tài khoản, mật khẩu, mã OTP, thông tin thẻ qua tin nhắn SMS.
Email, phần mềm chat như Zalo, Facebook Messenger hoặc qua các cuộc gọi của bất cứ ai.
Không chuyển khoản nộp tiền mặt vào tài khoản của người không quen biết.